Thưa quý vị, Công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục điều tra vụ tai nạn giao thông liên hoàn.
Giữa 4 xe khách giường nằm xảy ra trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn của huyện Bắc Bình.
Vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 1 đoạn km 1667 700 qua xã Bình Tân, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe khách dường nằm biển kiểm soát 77F 348 lưu thông hướng Nam Bắc.
Khi đến địa điểm trên là điểm mở giải phân cách cứng giữa đường.
Thì bất ngờ xe khách này chạy qua phần đường ngược lại. Cùng.
Bên phần đường hướng Bắc Nam, ba xe khách dường nằm biển kiểm soát 51B 11631, 74B 00666 và 50F 02954 đang chạy tới.
Dẫn đến tai nạn liên hoàn giữa bốn xe.
Tại hiện trường, bốn xe chắn hết một phần đường, hai xe khách biển số 77 và 74 hư hỏng nặng sau cú va chạm.
Phần đầu xe bẹp rúm biến dạng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông cùng ba xe cứu thương đã đến hiện trường.
Để điều tiết giao thông và hỗ trợ người bị tai nạn.
Ba hành khách bị thương được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu.
Một số bị xây sát nhẹ thì được băng bó tại trạm y tế của xã.
Rất may vụ tai nạn không có tử vong về người, nhà xe đã bố trí xe khác để vận chuyển hành khách tiếp tục hành trình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã điều tiết để hai chiều xe đi vào phần đường còn lại.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ tai nạn.
Ngày 22 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Lê Nghĩa sinh năm 1993 và Tống Văn Phụng sinh năm 1990.
Cùng ngụ quê tại tỉnh Tây Ninh để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Nghĩa đã rủ Phụng và Huỳnh Hữu Phước sinh năm 1991 quê tỉnh Tây Ninh.
Cùng đi cướp giật tài sản.
Trong hai ngày 15 và 16 tháng 10, nhóm đối tượng liên tục gây ra hai vụ cướp giật tài sản.
Là hai điện thoại iPhone 14 Pro Max có tổng giá trị khoảng 60 triệu đồng với cùng một thủ đoạn.
Là đối tượng Nghĩa liên hệ đặt mua hai điện thoại di động iPhone 14 Pro Max.
Từ cửa hàng bán điện thoại trên địa bàn tỉnh Bình Dương và yêu cầu giao hàng tại địa bàn huyện Dầu Tiếng.
Để tạo lòng tin với các bị hại, sau khi thỏa thuận thống nhất giá.
Nghĩa sẽ chuyển khoản trước một số tiền nhỏ để đặt cọc.
Khi bị hại đưa điện thoại đến giao hàng thì Nghĩa điều khiển xe mô tô SH 125i đến xem hàng.
Lợi dụng khi người giao mất cảnh giác, Nghĩa đã cướp giật điện thoại rồi điều khiển xe tẩu thoát.
Em lên tìm kiếm trên các shop điện thoại trên Facebook và mạng xã hội.
Sau đó em đã nói chuyện và gặp nhân viên, nhân viên tư vấn.
Tư vấn là khi em cọc tiền 500 ngàn đi là sẽ cho nhân viên giao tới tận nơi.
Và sau đó thì nhân viên tới em đã dùng thủ đoạn chuyển tiền ảo, lừa đảo bằng hình thức chuyển tiền ảo.
Sau đó đưa nhân viên coi cái bill đó là cắt hình ảnh qua hình ảnh đó là nhân viên tin.
nhân viên tin là đã đưa tiền ảo
Điện thoại máy em để rồi em chạy đi.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Dầu Tiếng đã phối hợp với các đội nghiệp vụ.
Tiến hành khoanh vùng đối tượng.
Quá trình điều tra xác minh, tổ trinh sát xác định đối tượng Nghĩa đang trốn ở nhà.
Tại ấp Phước Bình, xã Phước Minh, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Nên đã tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng.
Thu giữ được các vật chứng liên quan đến vụ án.
Nhóm đối tượng này thì tuổi đời còn rất trẻ.
Mà lại là được các đối tượng nghiện ma túy trên địa bàn và nghiện game.
Các đối tượng đã bàn bạc với nhau và thống nhất với nhau.
Cái thủ đoạn đó là dùng số điện thoại của không chính chủ.
Để điện cho các chủ cửa hàng điện thoại trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Tỉnh Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh để đặt mua điện thoại.
Sau đó các đối tượng.
Hẹn đến một cái nơi vắng vẻ như trên địa bàn Dầu Tiếng.
Hẹn đến cái nơi vắng vẻ, sau đó lợi dụng cái sơ hở của bị hại.
Các đối tượng đưa các lệnh chuyển tiền giả để cho bị hại tin.
Đối tượng xin coi điện thoại, sau đó đối tượng giật điện thoại và mau chóng tẩu thoát.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Nghĩa đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Để tạo lòng tin cho các bị hại.
Nghĩa đã tạo các giao dịch chuyển khoản tiền ảo trên tài khoản ví Momo.
Để người giao hàng tin khi gặp nhận hàng.
Sau khi chiếm đoạt được điện thoại iPhone 14 Pro Max.
Nghĩa bán được tổng cộng 60 triệu đồng và chia cho Phụng 500 đồng và chia cho Phước 2 triệu đồng.
Điều tra mở rộng vụ án, các đối tượng khai nhận với cùng thủ đoạn trên.
Còn thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản khác, gồm 4 vụ trên địa bàn huyện Dầu Tiếng.
Bốn vụ ở tỉnh Tây Ninh và hai vụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét nơi ở các đối tượng, công an thu giữ một xe mô tô hiệu sh 125i.
Một điện thoại iPhone 14 Pro Max màu tím cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dầu Tiếng đang xác minh truy bắt đối tượng Huỳnh Hữu Phước.
Cơ quan điều tra công an huyện Dầu Tiếng thông báo ai là bị hại của các đối tượng.
Có đặc điểm nhận dạng như trên.
Vui lòng liên hệ đội cảnh sát hình sự công an huyện Dầu Tiếng để phối hợp giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Nguyễn Văn Mạnh.
Tuổi quê tại tỉnh Vĩnh Long và Triệu Thiện, 21 tuổi, ngụ tại huyện Hóc Môn.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, tối ngày 19 tháng 10, Mạnh và Thiện nhậu xong thì rủ nhau đi cướp tài sản để lấy tiền tiêu xài.
Sau khi bàn bạc, rạng sáng ngày 20 tháng 10, Thiện được một tài xế xe công nghệ đến đón.
Trước khi lên xe, Mạnh lấy dao đưa cho Thiện.
Khi xe chạy đến cầu Sáng, Thiện yêu cầu nạn nhân rẽ phải vào đường đất thuộc địa phận.
Ấp 8 xã Bình Mỹ, huyện Củ Chi và hứa trả thêm tiền.
Tới đoạn đường vắng, Thiện cầm dao kề cổ, cướp chiếc xe và điện thoại của nạn nhân.
Hai nghi phạm mang xe và điện thoại đi bán cho Quách Minh Tùng với giá 4 triệu 500 ngàn đồng.
Trước tính chất manh động của vụ cướp, ban giám đốc Công an tp Hcm chỉ đạo công an huyện Hóc Môn.
Và phòng cảnh sát hình sự phối hợp truy xét.
Sau gần nửa ngày, trinh sát hình sự đã bắt giữ được Mạnh và Thiện.
Tùng cũng bị bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp vừa triệt phá đường dây thành lập 4 công ty, doanh nghiệp.
Nhưng trên thực tế không hoạt động sản xuất kinh doanh mà chỉ để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Nhằm thu lợi bất chính, tiếp tay cho hành vi trốn thuế và chiếm đoạt thuế của nhà nước.
Qua công tác quản lý địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp phát hiện nhóm đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Vụ việc đã được báo cáo ban giám đốc công an tỉnh nắm chỉ đạo và tiến hành xác lập chuyên án đấu tranh.
Đến ngày 3 tháng 3, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Phát hiện bắt quả tang bốn phương tiện xà lan ở các tỉnh Bến Tre và Hậu Giang.
Đang có hành vi mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng tại địa bàn xã Thường Phước 2, huyện Hồng Ngự.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Kinh tế tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lương Duy Phúc.
Sinh năm 1983, ngụ xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Lương Duy Phúc.
Đồng thời khám xét thêm ba công ty khác trên địa bàn xã Thường Phước 2 và xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự.
Do vợ, em ruột và người thân của Phúc đứng tên.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều thiết bị con dấu và tài liệu đồ vật khác.
Liên quan đến hành vi mua bán trái phép hóa đơn của các đối tượng.
Cầm đầu cùng với Nguyễn Kim Tùng là thực hiện hành vi hóa đơn xuất phát từ nhu cầu là các xà lan mua bán cát trôi nổi. Phúc biết nhu cầu trên nên thành lập 4 doanh nghiệp, vợ, em vợ và người quen đứng tên để hợp thức hóa hóa đơn đầu vào để thực hiện hành vi mua bán hóa đơn. Được biết, cả 4 doanh nghiệp do Phúc chủ mưu cầm đầu thành lập đã xuất hóa đơn.
Cho các phương tiện khai thác trái phép nên không có hóa đơn.
Vì vậy, những chủ xà lan này vận chuyển cát từ tỉnh An Giang đến địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Để mua hóa đơn từ doanh nghiệp của Phúc, sau đó tiếp tục vận chuyển về các tỉnh lân cận.
Như Vĩnh Long, Trà Vinh, Bến Tre, Tiền Giang, Hậu Giang, Cần Thơ. Kết quả điều tra thì hiện nay thì xác định là đối tượng đã mua vào là trên 1.000 hóa đơn, bán ra là trên 13.
Hành vi của các đối tượng đã phạm vào khoảng 2 điều 203 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Được sửa đổi bổ sung 2017.
Qua lời khai của các chủ xà lan, họ chỉ sử dụng hóa đơn từ doanh nghiệp của Phúc.
Trên đường vận chuyển và khi vận chuyển cát về địa phương.
Các chủ xà lan này sẽ không sử dụng hóa đơn.
Vì vậy khi bán ra, họ cũng không kê khai nộp thuế.
Làm thất thu lĩnh vực thuế ở hai điểm đầu là khai thác và điểm cuối là sử dụng rất lớn.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra của tỉnh đang điều tra.
Vụ án vì vậy mà chưa có số liệu cụ thể gây thiệt hại là bao nhiêu.
Nhưng xét về tổng thể thì thiệt hại ngân sách nhà nước sẽ thể hiện ở các cái mặt như sau.
Phúc đã tiếp tay cho các tổ chức cá nhân khai thác trái phép tài nguyên của các cái địa phương.
Và số lượng mà cát này là nếu như theo quy định của pháp luật.
Thì phải nộp thuế tài nguyên, rồi phí bảo vệ môi trường.
Thuế giá trị gia tăng là rất là lớn.
Ảnh hưởng đến cái hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Rồi môi trường đầu tư, rồi môi trường tài nguyên là gây thiệt hại rất lớn.
Quá trình điều tra xác minh cho thấy, hoạt động của các công ty do Phúc và đồng bọn lập ra.
Không có hoạt động kinh doanh thực tế, không có nhà kho bến bãi, phương tiện sản xuất.
Nhân công lao động phục vụ cho việc kinh doanh.
Thực tế, các đối tượng thông qua các mối quan hệ xã hội để tìm khách hàng.
Và bán hóa đơn cho các chủ xà lan trên địa bàn trong và ngoài tỉnh có nhu cầu mua hóa đơn.
Để kê khai báo cáo thuế nhằm hợp thức hóa trên đường vận chuyển, nơi bị lực lượng chức năng kiểm tra.
Đây là loại tội phạm mua bán hóa đơn với mục đích vi phạm hoàn toàn mới.
Và chưa từng xảy ra trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Cơ quan công an đang hoàn tất các thủ tục để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Thậm chí sẽ trở thành đồng phạm của bọn tội phạm khi tài khoản ngân hàng.
Mang tên mình bị sử dụng vào những mục đích phạm tội.
Cùng với sự vào cuộc đấu tranh triệt phá của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần hết sức cảnh giác, nhận thức rõ hành vi trên là vi phạm pháp luật.
Không được tiếp tay cho tội phạm, tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Tiếp tục thông tin về thị trường xăng dầu trong nước.
Đến 15 h ngày 21 tháng 10, Đồng Nai vẫn còn 59 trạm xăng dầu.
Trong tổng số hơn 400 cây xăng thông báo hết xăng dầu.
Trong đó có 50 trạm hết xăng còn dầu, 9 trạm hết cả xăng lẫn dầu.
Đến nay, tình trạng xếp hàng nối đuôi nhau không còn.
Tuy nhiên, do số lượng xăng nhập về còn hạn chế.
Nên nhiều trạm xăng dầu vẫn khống chế số lượng bán ra cho mỗi xe.
Nhiều cây xăng đã mở cửa trở lại.
Song số lượng hàng khan hiếm nên chỉ một thời gian ngắn.
Một số cửa hàng đã treo biển báo chờ nhập hàng.
Trước đó, Sở Công Thương Đồng Nai đã có văn bản kiến nghị Bộ Công Thương.
Sớm có giải pháp cụ thể để hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho các thương nhân đầu mối và thương nhân phân phối.
Trong việc tìm kiếm nguồn cung ứng xăng dầu.
Hiện sở đang đợi bộ xem xét xử lý những kiến nghị này.
Thưa quý vị, với hơn 76.000 lao động ở nước ngoài.
Chủ yếu tập trung ở các thị trường như Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan.
Hà Tĩnh là một trong những địa phương có số lượng người lao động ở nước ngoài cao nhất cả nước.
Tuy nhiên, tình trạng thiếu lao động nước ngoài, người lao động ở nước ngoài khi hết hạn hợp đồng đã bỏ trốn ở lại.
Và cư trú bất hợp pháp ở các nước sở tại.
Gây ra nhiều hệ lụy không đáng có cho địa phương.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
Xã Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh có khoảng 2.000 người đi lao động ở nước ngoài.
Nhưng hơn một nửa trong số đó đã bỏ trốn, lao động bất hợp pháp.
Điều này không chỉ làm mất thiện cảm của các doanh nghiệp nước ngoài với lao động Việt Nam.
Mà còn làm hẹp đi cánh cửa thoát nghèo của rất nhiều người vì bị phía đối tác ngừng tiếp nhận.
Có chồng làm việc bất hợp pháp ở Hàn Quốc nhiều năm nay.
Chị Thanh ở thôn Tam Hải 1, xã Kỳ Ninh, thị xã Kỳ Anh.
Luôn muốn chồng về nước vì ở lại như thế sẽ gặp rất nhiều rủi ro về pháp lý.
Cũng như nguy cơ tai nạn lao động.
Tuy nhiên vì lợi ích kinh tế nên chồng chị không chịu về. Chồng tôi chọn phương án bất hợp pháp là vì ra ngoài là lương nó cao hơn, cho nên cũng có cái rủi ro, ra ngoài thì cũng có cái rủi ro, nhưng mà nhiều lần tôi cũng vận động động viên.
Chồng về rồi sang lại nhưng mà chồng nói về là sang lại khó khăn, cho nên là chồng tôi chọn phương án ra ngoài lương nó cao hơn. Còn với chồng chị Anh, mặc dù nhiều lần chính quyền xã đến nhà tuyên truyền vận động.
Về việc bỏ trốn là vi phạm hợp đồng lao động, ảnh hưởng đến nhiều người.
Nhưng xem ra vẫn không hiệu quả.
Ra ngoài làm bất hợp pháp thì tất nhiên là sẽ khó khăn.
Thứ nhất là sợ người ta bắt, công an vô bắt thì trốn chui trốn lủi.
Và thứ hai là ví dụ phương diện bên cái cơ chế của mình.
Ví dụ như có cái rủi ro tai nạn hay là gặp vấn đề gì á là mình có quyền lợi.
Là doanh nghiệp cung ứng nguồn nhân lực xuất khẩu lao động.
Thế nhưng cũng bị ảnh hưởng nặng nề trong việc đào tạo.
Vì bị phía đối tác ngừng tiếp nhận với lý do lao động bên đó phá hợp đồng bỏ trốn.
Cái hệ lụy nhất là bây giờ có nhiều.
Đang học ở đây cũng như đã từng xin visa ra rồi.
Thì vẫn bị xí nghiệp từ chối không tiếp nhận nữa.
Với lý do là các cái bạn lao động bên đấy đang làm ở xí nghiệp bỏ trốn ra ngoài.
Nên là ảnh hưởng rất nhiều cho những người đi sau, những thế hệ con em sau này của mình.
Rất là ảnh hưởng.
Cùng với cái giải pháp đẩy mạnh tuyên truyền thì chúng tôi cho rằng.
Một cái giải pháp đó là thực hiện đồng bộ các chính sách.
Nó liên quan đến đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thực hiện các cái giải pháp liên quan đến vay vốn, liên quan.
Hỗ trợ người lao động.
Đặc biệt đấy là các giải pháp liên quan đến là làm sao để giảm được các khoản chi phí.
Để cái người lao động đi ra làm việc nước ngoài có khoản chi phí nó ở mức thấp nhất.
Cho phép người lao động là yên tâm làm việc theo đúng quy định pháp luật.
Đấy là cái thứ hai.
Cái thứ ba là ngành phối hợp tích cực với Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Với cơ quan nội chính như công an rồi viện kiểm sát.
Với các ngành chức năng để xử lý những cái vụ việc.
Mà liên quan đến cái người lao động hết hạn hợp đồng không về nước.
Liên quan đến những người lao động bỏ trốn theo đúng quy định pháp luật Việt Nam.
Và cái đề xuất của cái nước sở tại đang sử dụng cái lực lượng lao động đó.
Để ngăn chặn tình trạng trên.
Thời gian tới, các cơ quan ban ngành ở Hà Tĩnh cần có các giải pháp đồng bộ.
Quyết liệt hơn nữa.
Nhằm mang lại hiệu quả bền vững từ chính sách thoát nghèo bằng con đường xuất khẩu lao động.
Thưa quý vị.
Ba bánh heroin là vật chứng vừa được phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lai Châu thu giữ khi bắt quả tang một đối tượng mua bán trái phép chất ma túy vào sáng ngày hôm nay.
Đối tượng là Mào Văn Trọng.
Trú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Trọng khai nhận đem ba bánh heroin để bán cho một người đàn ông ở thành phố Lai Châu.
Với giá là 120 triệu đồng một bánh.
Khi đang giao dịch tại tổ 26 phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Gia Nam.
Trú tại huyện Bảo Lâm để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là đối tượng bị nhiễm HIV giai đoạn cuối.
Khi lực lượng công an vây giáp đã chống trả quyết liệt và cắn vào tay một đồng chí trinh sát.
Trưa ngày 19 tháng 10 tại thôn 7 xã Lộc Quảng, huyện Bảo Lâm.
Các lực lượng nghiệp vụ công an huyện phát hiện Trần Gia Nam đang có hành vi mua bán ma túy.
Với một số đối tượng trên địa bàn.
Phát hiện công an, Nam đã cầm theo ma túy tháo chạy.
Khi bị vây giáp, đối tượng chống trả quyết liệt và cắn vào tay một trinh sát.
Sau đó tổ công tác đã khống chế bắt gọn Nam cùng 5 gói ni lông với khối lượng hơn 63 gram heroin.
Qua xác minh nhanh của cơ quan công an, Nam bị nhiễm HIV giai đoạn cuối và nghiện ma túy nặng.
Công an huyện Bảo Lâm nhanh chóng đưa trinh sát bị thương đi khám và điều trị.
Xử lý chống phơi nhiễm, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Gần 30 thanh niên nam nữ đang tàng trữ sử dụng trái phép chân ma túy tại một quán karaoke trên địa bàn phường 1 thành phố Bạc Liêu đã bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Khoảng 1 giờ sáng nay, kiểm tra đột xuất quán karaoke tại khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu, lực lượng chức năng bắt quả tang 28 thanh niên nam nữ đang có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường tạm giữ một số bột tinh thể màu trắng và hai viên nén nghi là ma túy, 29 điện thoại di động, hơn 88 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Một sòng bạc liên tỉnh với nhiều đối tượng cộng cán hình sự tham gia vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai triệt phá thành công.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng chuyên đánh bạc và tổ chức đánh bạc lưu động, có nhiều đối tượng cộng cán về hình sự tham gia.
Đến ngày 19 tháng 10, cơ quan công an phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đang chơi sóc đĩa tại một ngôi nhà ở khu phố 4, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ tại hiện trường hơn 1 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều vật chứng liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai sòng bạc này do Nguyễn Văn Công cùng một số đối tượng khác đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Nhằm tránh sự phát hiện và truy bắt của lực lượng công an, Lê Văn Lấy, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã sử dụng xe mô tô không biển số để cướp giật tài sản.
Tuy nhiên, chỉ trong một thời gian ngắn, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã nhanh chóng xác định, bắt giữ Lấy và thu hồi tang vật trả lại cho bị hại. Chiều.
Ngày 19 tháng 10, một phụ nữ bất ngờ bị đối tượng điều khiển xe mô tô không biển số áp sát, giật điện thoại iPhone 13 Pro Max rồi tăng ga tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo của nạn nhân, đến chiều qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng công an hai phường Mỹ Quý và Mỹ Thới xác định bắt giữ Lê Văn Lấy và thu hồi tang vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lấy khai nhận sau khi cướp điện thoại đã đem về đưa cho vợ bán được 7 triệu đồng để tiêu xài cá nhân. Lấy là đối tượng nghiện ma túy.
Trưa nay, áp thấp nhiệt đới đã đi vào Biển Đông, dự báo trong vòng 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có xu hướng mạnh thêm.
Với yêu cầu chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Bộ Công an đã ra công điện đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự công an các đơn vị, các tỉnh, thành phố từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ.
Trong đó, sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời sơ tán dân khi có yêu cầu.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan, đơn vị công an, đảm bảo an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.